Từ tối ngày 13 tháng 7, người dân hai xã Nam Sơn và Hồng Kỳ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã căng lều bạt ngăn xe rác vào khu liên hợp xử lý chất thải Sóc Sơn, hay còn gọi là bãi rác Nam Sơn, vì phải sống trong môi trường ô nhiễm, trong khi cơ quan chức năng chậm chi trả tiền đền bù giải phóng mặt bằng. Điều này khiến rác thải tại các quận nội thành ùn ứ. Đáng chú ý, đây đã là lần thứ 7 người dân chặn đường vào bãi rác để đòi hỏi quyền lợi của mình.
Thưa quý vị, trong sáng nay, chính quyền thành phố Hà Nội đã có cuộc đối thoại với người dân hai xã Hồng Kỳ và Nam Sơn, huyện Sóc Sơn để giải quyết những vấn đề khúc mắc liên quan đến việc người dân chặn xe rác không cho vào bãi rác Nam Sơn 4 ngày qua.
Tại buổi đối thoại, đại diện Thành ủy Hà Nội cho rằng quá trình thực hiện chính sách về bồi thường, giải phóng mặt bằng vẫn còn vướng mắc, chưa đúng. Do vậy, lãnh đạo Thành ủy đã xin lỗi về việc này.
Tại cuộc đối thoại, đại diện người dân các xã Nam Sơn, Hồng Kỳ cho biết chưa đồng tình với phương án bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng dự án di dân vùng ảnh hưởng môi trường của khu liên hợp xử lý chất thải Sóc Sơn quanh bãi rác.
Người dân cũng bức xúc khi chính quyền địa phương chỉ đưa ra phương án đền bù cho đất thổ cư, còn lại tất cả diện tích đất vườn liền thổ hay tài sản đi kèm trên đất dù đã được công nhận trên giấy tờ nhưng đều được tính giá bằng không.

Nhà không đồng.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội nhấn mạnh.
Tài sản trên đất, cơ chế chính sách của nhà nước đã ban hành rất đầy đủ, quan điểm của Hà Nội là thực thi đúng.
Không những thế, ngoài việc đền bù, thành phố Hà Nội còn vận dụng linh hoạt và triệt để chính sách để hỗ trợ người dân không bị thiệt thòi.
lãnh đạo thành phố hà nội nhấn mạnh tài sản trên đất cơ chế chính sách của nhà nước đã ban hành rất đầy đủ quan điểm của hà nội là thực thi đúng
không những thế ngoài việc đền bù thành phố hà nội còn vận dụng linh hoạt và triệt để chính sách để hỗ trợ người dân không bị thiệt hỏi